Kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, thời gian qua Hội Cựu chiến binh.
Câu lạc bộ truyền thống kháng chiến, Ban liên lạc tù chính trị tù binh và câu lạc bộ truyền thống.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã truyền lửa cách mạng cho thế hệ trẻ. Chương trình được thực hiện qua các.
Chuyên đề Tiếng nói của người phối hợp tổ chức trong cuộc.
Đây là một đợt sinh hoạt chính trị rộng lớn, không chỉ bồi đắp truyền thống cách mạng cho.
Thế hệ trẻ mà các bạn đoàn viên thanh niên thành phố Hồ Chí Minh còn được nghe các cô các chú.
Những người trong cuộc kể lại những trận đánh vào đại sứ quán Mỹ, những cuộc biểu tình xuống.
Đường đấu tranh đòi tự do dân chủ, đòi độc lập của học sinh sinh viên Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Phong trào Đồng khởi Bến Tre, đất thép Củ Chi.
Mình phải làm thế nào giữ được những cái truyền thống tốt đẹp của Đảng.
Thì mình là kinh qua những cái khó khăn, rồi mình nói lại để cho số đảng viên trẻ đó biết được.
Làm thế nào để mà giữ cho nó tốt, làm thế nào có lợi cho dân.
Hy sinh, chịu cực chịu khó để mà giúp ích cho dân tốt hơn.
Đừng làm những cái điều mà sai trái để mất uy tín của dân, mất uy tín của dân.
Qua các đợt sinh hoạt, nói chuyện truyền thống và các hoạt động về nguồn.
Thăm lại chiến trường xưa ở vùng căn cứ cách mạng đã giúp cho thanh thiếu niên thành phố mang tên Bác.
Hiểu thêm về truyền thống đấu tranh cách mạng kiên cường của các thế hệ ông cha.
Là đại diện của các bạn thế hệ trẻ cũng như là bạn đoàn viên thanh niên.
Thì chúng tôi cảm thấy là rất cần nhiều hơn nữa.
Những cái buổi diễn đàn như thế này để chúng tôi có thể được truyền lửa.
Truyền những cái lý tưởng lúc đó để mà hiện nay.
Bởi vì chúng ta có được cái nền hòa bình của đất nước hiện nay.
Cũng là nhờ công lao to lớn của các cô chú, của các thế hệ đã hy sinh trước đó.
Để góp công xây dựng đất nước thì chúng ta thế hệ trẻ chúng ta phải.
Đóng góp, cống hiến tiếp tục để mà giữ nước, giữ cái nền độc lập hòa bình.
Cũng nhân dịp này, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh còn triển khai các đợt sinh hoạt chính trị.
Cho thanh thiếu niên như tự hào.
Tiến bước dưới cờ Đảng, diễn đàn Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Liên hoan ca khúc cách mạng.
Đây là hình thức giáo dục truyền thống hiệu quả.
Giúp các bạn trẻ tri ân những thế hệ đã hy sinh máu xương.
Để mang lại độc lập tự do hôm nay.
Đồng thời cũng nhắc nhở thế hệ trẻ ngày nay phải tiếp bước cha anh.
Kế tục sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.